Thưa quý vị, ngay sau khi tỉnh Khánh Hòa xuất hiện nhiều ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Công tác phòng chống dịch nóng hơn bao giờ hết tại các cảng cá và chợ truyền thống.
Vào thời điểm này, trên địa bàn thành phố Nha Trang, một số chợ đã tạm ngừng hoạt động.
Những chợ lớn ở trung tâm thành phố cũng đã khẩn trương xây dựng các phương án.
Triển khai đồng thời nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên Kinh tế và Tiêu dùng.
Chợ Vĩnh Hải, Nha Trang, ngay sau khi tiếp nhận thông tin có ca nhiễm tại cảng cá Hòn Rớ.
Đã chủ động phun thuốc khử khuẩn toàn bộ chợ, lập 13 chốt kiểm soát.
Yêu cầu người ra vào đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn.
Chợ có tổng số hơn 1.500 lô sạp với 858 hộ kinh doanh.
Hàng ngày ban quản lý chợ đều cử người đi nhắc nhở trực tiếp bà con chấp hành nghiêm túc việc đeo khẩu trang.
Những trường hợp có liên quan đến ca nhiễm ở Hòn Rớ đều tạm ngừng buôn bán tại chợ.
Hộ bán cá được đưa vào danh sách ưu tiên lấy mẫu xét nghiệm.
Đầu vào hàng hóa đưa vào chợ được theo dõi chặt chẽ. Từ khi được chỉ thị trên.